Là thông tin đến từ tỉnh Nam Định.
Vào đêm qua ngày 11 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã bắt giữ khẩn cấp một đối tượng ngáo đá.
Đã sát hại cả bố và mẹ ruột của mình.
Vụ án mạng xảy ra vào đêm ngày 11 tháng 9 tại nhà số 3, phố Nguyễn Bính, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Khiến nhiều hộ dân xung quanh bàng hoàng.
Theo thông tin ban đầu từ người dân gần đó, nạn nhân là vợ chồng ông Đỗ Đức Thắng, 70 tuổi.
Nguyên nhân ban đầu được xác định, nghi phạm là Đỗ Đức Mạnh Hùng đã sử dụng ma túy đá.
Bị ảo giác, mất kiểm soát, dẫn đến ra tay giết chính bố mẹ đẻ của mình.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ án trong các bản tin sau.